Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông, từ đêm qua và sáng nay trên địa bàn thành phố đã có mưa lớn với cường độ liên tục, đã gây nên tình trạng ngập úng cục bộ tại nhiều khu vực.
Sáng nay ngày 25 tháng 9, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và Phòng thủ dân sự thành phố Đà Nẵng đã ban hành công điện ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
Theo đó, đề nghị Bộ Chỉ huy, Bộ đội Biên phòng kêu gọi tàu thuyền về nơi trú ẩn an toàn, yêu cầu các quận huyện triển khai các phương án phòng chống lũ quét, sạt lở đất.
Đặc biệt chú ý người dân sống ở ven sông Yên, Túy Loan, Cù Đê, khu vực Nam Hải Vân và bán đảo Sơn Trà.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, dự báo tổng lượng mưa tại một số nơi phổ biến từ mức 100 đến 300 mm, có nơi trên 350 mm.
Ghi nhận trong sáng nay tại khu vực trung tâm thành phố Đà Nẵng và tuyến đường Lê Văn Hiến.
Đã xảy ra nhiều điểm ngập lụt, có nơi ngập sâu trên 50 cm, gây ách tắc giao thông.
Tại huyện Hòa Vang, địa phương đang tiếp tục theo dõi diễn biến của thời tiết, tổ chức tuyên truyền và vận động người dân sẵn sàng di rời trong trường hợp cần thiết.
Tính từ đầu năm đến nay, cả nước đã ghi nhận hơn 81.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết, 23 người đã tử vong vì căn bệnh này.
Trong những ngày qua thì sốt xuất huyết tiếp tục tăng rất cao ở nhiều tỉnh thành, nhất là tại thủ đô Hà Nội với hơn 2.100 ca mắc trong một tuần. Và trong.
Đó thì có nhiều người nhập viện do sốc sốt xuất huyết, nguy hiểm tới tính mạng.
Các chuyên gia y tế dự đoán là số lượng bệnh nhân sẽ còn tăng cao hơn nữa trong tháng 10 và tháng 11 tới đây.
Tại các bệnh viện lớn như Bệnh viện Trung ương Quân đội 108, Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Đều có rất đông bệnh nhân đến thăm khám và điều trị sốt xuất huyết.
Đáng chú ý, có nhiều bệnh nhân nặng tràn dịch ổ bụng, tiểu cầu hạ thấp kèm theo xuất huyết.
Phải vào viện truyền khối tiểu cầu hoặc là sốc giảm thể tích do cô đặc máu, suy đa tạng.
Hiện Hà Nội là địa phương ghi nhận số ca mắc sốt xuất huyết gia tăng rất nhanh và đã có 3 trường hợp tử vong.
Nói chung là mệt. Tiểu cầu bây giờ còn có 38, đang đợi bác sĩ kết luận để đi vào viện điều trị tiếp.
Cơ thể mệt mỏi lắm, từ chân đến lưng, mỏi tất cả các góc xương, không ăn không uống được.
Khi mà bệnh nhân hết sốt thì thường là giảm tiểu cầu và giảm tiểu cầu.
Thì nó gây nguy cơ là xuất huyết nội tạng.
Ví dụ như giảm tiểu cầu xuất huyết về tiêu hóa thì là gây đái ra máu, ở đái ra máu, rồi đi ngoài phân đen.
Rồi là bệnh nhân giảm tiểu cầu thì nếu như bệnh nhân mà đặc biệt sợ nhất là bệnh nhân bị ngã thì nó gây xuất huyết não.
Các chuyên gia lưu ý, những người đang khỏe mạnh, bình thường cũng có thể mắc sốt xuất huyết với diễn biến bệnh rất nhanh, khó lường.
Có rất nhiều trường hợp bệnh đã trở nặng do xử trí không đúng.
Là bệnh nhân đến cơ sở y tế quá muộn, lúc đó đã có các biểu hiện suy đa tạng hoặc là sốc, dẫn đến tỷ lệ tử vong rất cao.
Các cái bệnh nhân sốt xuất huyết thì trong cái khoảng ngày từ ngày thứ 4 đến ngày thứ bảy.
Nên đến bệnh viện khám lại để làm các xét nghiệm phát hiện sớm các cái tình trạng của dấu hiệu cảnh báo.
Ví dụ như là dấu hiệu cô đặc máu, dấu hiệu hạ tiểu cầu để có thể nhập viện kịp thời.
Thế và cũng rất là lưu ý là các cái bệnh nhân mà nếu như nhà quá xa bệnh viện hoặc là không tự theo dõi, tự chăm sóc được.
Thì nên chủ động nhập viện trong cái giai đoạn đó, trong cái giai đoạn từ ngày thứ 4 đến ngày thứ bảy.
Để được phát hiện kịp thời nếu như không may có cái diễn biến nặng.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, từ năm 2023 đến năm 2024,
Hiện tượng biến đổi khí hậu và hiện tượng El Nino có thể thúc đẩy muỗi phát triển mạnh.
Làm gia tăng các bệnh do muỗi gây ra, đặc biệt là sốt xuất huyết.
Các chuyên gia y tế dự đoán, số lượng bệnh nhân mắc căn bệnh này sẽ còn tăng cao hơn nữa trong tháng 10, tháng 11 tới đây. Thưa quý vị, liên quan đến vụ cháy nổ tại công ty HHCP, khoa kỹ thuật quốc tế Minh Dương.
các bệnh nhân mắc căn bệnh này sẽ còn tăng cao hơn nữa trong tháng mười một
tháng mười hai tháng mười ba tháng mười bốn tháng mười năm

các bệnh nhân mắc căn bệnh này sẽ còn tăng cao hơn nữa trong tháng mười hai tháng mười năm

các bệnh nhân mắc căn bệnh này sẽ còn tăng cao hơn nữa trong tháng mười hai tháng mười năm
các bệnh nhân mắc căn bệnh này sẽ còn tăng cao hơn nữa trong tháng mười hai tháng mười năm
Có thể nói kích hoạt khả năng tăng trưởng và năng lực nội sinh của doanh nghiệp Việt là vấn đề quan trọng.
Và rất cần được thực hiện một cách đồng bộ các giải pháp, qua đó đẩy mạnh hơn nữa khả năng hấp thụ vốn của doanh nghiệp.
Vì nếu doanh nghiệp khỏe sẽ là nền tảng quan trọng cho một nền kinh tế khỏe.